Tối ngày 4 tháng 3 tới đây, người dân Hà Nội sẽ được thưởng thức buổi biểu diễn của gần 100 nghệ sĩ tài năng thuộc dàn nhạc London Symphony Orchestra trong một không gian âm nhạc ngoài trời trước tượng đài Lý Thái Tổ.
Buổi biểu diễn này sẽ góp phần xây dựng hình ảnh không gian văn hóa phố đi bộ của Hà Nội, đưa các đỉnh cao âm nhạc thế giới đến gần hơn với người dân thủ đô. Chương trình Vietnam Airlines Classic Hà Nội Concert 2017 dự kiến diễn ra trong 105 phút với sự tham gia của 95 nghệ sĩ tài năng đến từ khắp nơi trên thế giới, thuộc dàn nhạc London Symphony Orchestra với trình độ biểu diễn âm nhạc điêu luyện và nhiệt huyết, được điều hành bởi nhạc trưởng Elim Chan, một trong những nhạc trưởng xuất sắc của thế giới. Mục đích của sự kiện này là góp phần xây dựng hình ảnh không gian văn hóa phố đi bộ của Hà Nội, đưa các đỉnh cao âm nhạc thế giới đến gần hơn với người dân thủ đô, đồng.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé